Nhằm góp phần giúp những hộ dân nghèo đón Tết vui tươi đầm ấm, những ngày qua các cấp ủy Đảng chính quyền.
Các doanh nghiệp, các tổ chức xã hội và nhà hảo tâm tại tỉnh Bạc Liêu đã có nhiều việc làm cụ thể thiết thực.
Làm ấm lòng nhiều hộ dân nghèo.
Theo số liệu chưa đầy đủ từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, Tết Kỷ Hợi 2019 năm nay.
Tỉnh Bạc Liêu đã dành hơn 21.000 phần quà Tết trao tặng cho các hộ nghèo, cận nghèo với tổng kinh phí trên 7 tỷ đồng.
Ngoài ra các đơn vị như công ty xổ số Bạc Liêu, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội, Cục Thuế Bạc Liêu đã tổ chức nhiều đoàn cán bộ đến thăm, tặng quà hộ nghèo.
Những việc làm cụ thể thiết thực này đã góp phần giúp hộ nghèo ấm lòng trong những ngày Tết đến xuân về.